nội dung được phân phối thông qua các dự án teamwork nhằm nâng cao khả năng thuyết trình cũng như làm việc nhóm
Về kiến thức là các bạn sẽ phải hiểu được những cái kiến thức nền tảng về lập trình, hiểu nhiều loại công nghệ.
Chúng tôi không tập trung quá nhiều về một loại công nghệ mà chúng tôi mong muốn là các bạn hiểu rằng.
Những sản phẩm công nghệ mà chúng ta đang sử dụng bây giờ là sự tổng hợp, sự kết hợp của rất nhiều loại công nghệ khác nhau.
Vì thế nên chúng tôi muốn các bạn học sinh là các bạn được trải nghiệm nhiều loại công nghệ nhất có thể.
Để sau này khi các bạn lớn lên, các bạn đi sâu về một cái nền tảng công nghệ nào đó.
Mỗi học viên tại Teki có 80% thời gian để thực hành các kiến thức công nghệ, trực tiếp tạo ra các sản phẩm theo từng bộ môn học.
Khác với những môn học phổ thông truyền thống, học lập trình không chỉ giúp các em có được những kỹ năng cần thiết.
Mà còn khiến trẻ học được cách lý luận.
Hiểu được logic hoạt động của sự vật, nâng cao khả năng tiếp thu các lĩnh vực khác.
Học công nghệ là không phải chúng ta đi làm một công nhân công nghệ mà chúng ta sẽ là học để là một người làm chủ công nghệ.
Thế nên những cái kỹ năng ví dụ như là sáng tạo này, những kỹ năng làm việc nhóm này, khả năng trao đổi cũng như là khả năng phân tích vấn đề.
Nó là những cái kỹ năng rất là cần thiết trong thời đại 4.0 cũng như là thế kỷ 21.
Thế nên là chúng tôi đầu tư cái thời gian cho các bạn học sinh trong.
Buổi học của mình rất nhiều vào những cái kỹ năng như thế này.
Được biết mới đây, Học viện Teki được vinh danh là một trong 14 mô hình tiêu biểu toàn cầu về nền giáo dục 4.0.
Tại hội nghị thượng đỉnh Davos của Diễn đàn Kinh tế Thế giới diễn ra tại Geneva, Thụy Sĩ.
Và cũng là đại diện duy nhất của Việt Nam được vinh danh ở hạng mục EdTech Leadership.
Tại giải thưởng EduTech Asia 2019 tổ chức tại Singapore.
Điều này cho thấy phương pháp giáo dục mà Tiki áp dụng đang được quốc tế đánh giá rất cao.
Đây cũng được kỳ vọng là dự án sẽ tạo nên tầm ảnh hưởng không nhỏ.
Và đem lại một làn gió mới cho nền giáo dục Việt Nam.
Đào tạo, nuôi dưỡng đam mê của những lập trình viên tương lai.
Lập trình là một công cụ để rèn luyện trí thông minh cho trẻ nhỏ rất tốt.
chính vì vậy nhiều bậc phụ huynh đã cho con tiếp cận rất sớm

Với các loại ngôn ngữ lập trình khác nhau.
Tuy nhiên, việc tìm kiếm một ngôn ngữ lập trình phù hợp với độ tuổi của các bé không phải là điều dễ dàng.
Đặc biệt là với những bậc phụ huynh không phải là dân chuyên trong lĩnh vực này.
Vì lập trình cho trẻ em không giống như người lớn.
Không thể nào dạy luôn cho trẻ cách viết những dòng code hay là những mã lệnh như lập trình viên thực thụ được.
Chính vì vậy, nếu đang băn khoăn chưa biết loại hình lập trình nào phù hợp với con mình.
Thì xin mời quý vị hãy tham khảo những ngôn ngữ lập trình được thiết kế riêng cho trẻ em ngay sau đây.
Alice là một dạng ngôn ngữ lập trình có nền tảng giáo dục tốt, dựa trên đối tượng nguồn mở.
Đây là một loại ngôn ngữ lập trình miễn phí dùng để chỉ dạy và hướng dẫn các khái niệm lập trình.
Alice cho phép trẻ em tạo ra các trò chơi hoặc hình ảnh bằng cách lập trình các chuyển động của máy ảnh.
Các mô hình 3D và các cảnh bằng cách tiếp cận quen thuộc của các hình khối xây dựng.
Điều này giúp trẻ nâng cao hiệu quả học đi đôi với hành.
Không chỉ dừng lại ở đối tượng là trẻ em mà Alice còn cung cấp các công cụ và tài liệu bổ sung cho việc giảng dạy ở nhiều lứa tuổi khác nhau.
Là dự án của Google với nguồn mở, thường chạy trong trình duyệt web. Blockly là một ngôn ngữ lập trình thân thiện với trẻ em.
Và một thư viện JavaScript để tạo ngôn ngữ lập trình và chỉnh sửa khối hình ảnh.
Khi sử dụng ngôn ngữ này, trẻ sẽ thấy được mã dọc theo cạnh của màn hình khi liên kết các khối với nhau.
Đồng thời có thể thay đổi ngôn ngữ lập trình để kiểm tra hay xem sự khác biệt về cú pháp ngôn ngữ cho cùng một chương trình cơ bản.
Điều này giúp trẻ em dễ thao tác và xử lý các lỗi thường gặp.
Có thể nói Scratch là một trong những ngôn ngữ lập trình cho trẻ em khá đơn giản.
Bởi vì đây là ngôn ngữ hình ảnh có đủ chức năng và các tùy chọn có thể tạo ra hình ảnh động, câu chuyện tương tác, nghệ thuật hoặc âm nhạc.
Đặc biệt là Scratch có thể được hiểu hoàn toàn thông qua thao tác các biểu tượng đại diện cho các lệnh.
Vì thế trẻ em dễ sử dụng mà không cần phải tốn quá nhiều thời gian cho việc đọc và gõ.
Hơn nữa, đây là ngôn ngữ lập trình miễn phí, giúp trẻ em có nhiều trải nghiệm, tạo nền tảng tốt để theo đuổi các loại ngôn ngữ khó hơn.
Codezy được phát triển bởi công ty Intellitech tại Israel.
Đây là môi trường trực tuyến để học STEM và học lập trình dành cho trẻ em thông qua việc lập trình một robot ảo thực hiện nhiệm vụ.
Khi tiến bộ, trẻ em có thể học nhiều hơn về code Java cơ bản.
Đây cũng là môi trường tuyệt vời.
Vừa là giải pháp vui và thú vị để rèn luyện kỹ năng trong thế giới công nghệ.
Bên cạnh học thêm về lập trình căn bản và lập trình robotics.
Thì trẻ em còn có thể học thêm về toán, kỹ thuật, đồng thời cải thiện khả năng tư duy logic, tư duy thuật toán.
Rèn luyện năng lực giải quyết vấn đề cùng với tư duy sáng tạo, cải thiện trí nhớ hiệu quả.
Twin là phần mềm mã nguồn mở, hoàn toàn miễn phí, giúp trẻ kể những câu chuyện của mình một cách sinh động hơn.
Với Twin, trẻ không cần phải viết bất kỳ một đoạn code nào.
Nhưng có thể mở rộng nó với các biến, điều kiện logic, hình ảnh, CSS và cả JavaScript.
Giúp trẻ tiếp cận và làm quen với các ngôn ngữ thiết kế web cơ bản này.
Python được thiết kế để trở thành một ngôn ngữ dễ học cho trẻ em, có mã nguồn, bố cục trực quan và dễ hiểu.
Vì thế sử dụng ngôn ngữ lập trình Python, trẻ em sẽ có ít trở ngại liên quan đến việc học cách lập trình.
Ở ngôn ngữ lập trình này sẽ có nhiều chức năng phổ biến đã được tích hợp.
Chính vì vậy, ngôn ngữ lập trình Python trở thành một ngôn ngữ rất tuyệt vời.
Để trẻ em tìm hiểu và học tập, phát triển trí thông minh của mình.
Vừa rồi là những ngôn ngữ lập trình cho trẻ em mà các bậc phụ huynh có thể tham khảo.
Để tìm ra loại ngôn ngữ lập trình hữu ích và phù hợp nhất với con mình.
Sở thích mỗi trẻ là khác nhau, vì thế các bậc phụ huynh hãy ngồi lại cùng bé để trò chuyện với các con.
Để hiểu được mong muốn và sở thích của con và cùng con lựa chọn một ngôn ngữ lập trình đúng với sở thích của mình.
Còn bây giờ thời lượng dành cho chương trình cũng đã hết.
Kính chào và hẹn gặp lại.
Quý vị và các bạn trong những chương trình tiếp theo.